Khoảng 21 giờ tối ngày 17 tháng 6, nhiều người dân sống gần khu vực núi Quyết, phường Trung Đô.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã phát hiện khói lửa bốc ra từ khu vực gần trên đỉnh núi Quyết.
Ngay khi biết tin, lực lượng chức năng đã nỗ lực khống chế đám cháy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động 5 xe cứu hỏa.
Cùng 70 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường. Hàng trăm người gồm nhiều lực lượng như công an.
Quân đội, kiểm lâm cùng người dân đã tham gia chữa cháy.
Do cháy vào ban đêm, khu vực địa hình núi dốc xa nguồn nước nên công tác tiếp cận dập tắt đám cháy gặp nhiều khó khăn.
Sau 2 tiếng đồng hồ nỗ lực dập lửa, đến 23 h ngày 17 tháng 6, đám cháy mới được khống chế.
Núi Quyết nằm ở phường Trung Đô, thành phố Vinh, là điểm du lịch của tỉnh Nghệ An.
Trên núi chủ yếu là rừng thông và có đền thờ Hoàng đế Quang Trung cùng một số công trình quan trọng khác.